Lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành tiêu hủy gần 1,5 tấn thịt lợn bốc mùi hôi thối.
Đây là số thịt được phát hiện tại cơ sở ở tổ 35 khu phố 4, phường Bình Đa do ông Nguyễn Viết Vinh làm chủ.
Cũng trong ngày 3 tháng 10, lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Long Bình kiểm tra phát hiện.
Tại căn nhà do ông Nguyễn Văn Vũ ở khu phố 5 phường Long Bình đang giết mổ lợn trái phép trong điều kiện không bảo đảm vệ sinh, gây ô nhiễm môi trường.
Sau khi lập biên bản, lực lượng chức năng đã tiến hành tiêu hủy số thịt lợn trên theo quy định.
Đồng thời xử phạt hành chính 7 triệu đồng đối với chủ cơ sở về hành vi giết mổ lợn tại cơ sở trái phép.